Năm 1959 đã trở thành một dấu mốc lịch sử cho quan hệ Việt Nam-Indonesia khi Chủ tịch Hồ Chí Minh lần đầu tiên tới thăm Indonesia.
Và chỉ 3 tháng sau đó, Tổng thống Sukarno của Indonesia cũng tới thăm Việt Nam.
Mươi năm đã trôi qua, nhưng những chuyến thăm lịch sử đặt nền tảng vững chắc cho mối quan hệ song phương giữa hai quốc gia vẫn luôn được ghi nhớ.
Đối với người dân nước Cộng hòa Indonesia, ngày 27 tháng 2 năm 1959 đã trở thành một trong những dấu mốc không thể nào quên.
Khi Chủ tịch Hồ Chí Minh lần đầu tiên có chuyến thăm hữu nghị chính thức đến Indonesia.
Đây cũng là chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Hồ Chí Minh đến quốc gia Đông Nam Á đầu tiên.
Trong bài phát biểu chào mừng Chủ tịch Hồ Chí Minh tại sân bay Kemayoran, Tổng thống Sukarno đã nói.
Ngài với người Indonesia không còn.
Xa lạ gì, dân Indonesia từ Sabang đến Merauke, 85 triệu người đều biết rất rõ.
Ngài là một chiến binh vì tự do, chiến binh chống lại chủ nghĩa thuộc địa về đế quốc.
Một người làm việc miệt mài cho công lý xã hội. Người Indonesia ngưỡng mộ ngài rất nhiều.
Với tinh thần đó, suy nghĩ đó, chỉ 3 tháng sau, ngày 24 tháng 6 năm 1975.
Tổng thống đầu tiên của nước Cộng hòa Indonesia Sukarno đã đến thăm Việt Nam.
Chuyến thăm và thể hiện một cái mối tình thân đặc biệt giữa hai nhà lãnh đạo.
Hai người anh hùng mà có cái công lao sáng lập nên một cái nền độc lập cho hai nước ở Đông Nam Á.
Từ đây cái tình thân giữa hai nhà lãnh đạo cũng đã được là có một cái sự.
Lan tỏa đến cho cái quan hệ rất là đặc biệt giữa nhân dân hai nước.
Năm đã trôi qua, 60 năm kể từ những chuyến thăm lịch sử của hai nhà lãnh đạo vĩ đại.
Đã đặt nền móng cho mối quan hệ hữu nghị thân thiết giữa hai quốc gia.
Việt Nam, Indonesia giờ đây không chỉ là hai nước láng giềng mà còn là những người bạn tốt, là đối tác tin cậy. 60.
Năm đã trôi qua nhưng thời khắc lịch sử ấy vẫn còn đọng lại mãi trong lòng người dân hai nước cũng.
Như người dân Đông Nam Á, nó như lời nhắc nhở thế hệ trẻ cần tiếp tục phát huy, vun đắp và phát triển.
Mối quan hệ hữu nghị của hai quốc gia. Những ngày này trong 60 năm thì cái tình bạn và những.
Ý nghĩa của mối bang giao giữa hai nhà lãnh tụ thì nó kết nối lại thì nó làm cho cái sức sống.
Của cái mối tình hữu nghị nó ngày càng phát triển. Ghi nhớ những dấu mốc đặc biệt này, tại Việt Nam.
Và Indonesia. Nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa thể hiện sự nhất quán trong chính sách coi trọng.
Tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác, đối tác chiến lược quan trọng của các thế hệ lãnh đạo.
Giữa hai quốc gia, đồng thời khẳng định tình đoàn kết, hữu nghị của nhân dân hai nước.
Hướng tới kỷ niệm 65 năm ngày Việt Nam Indonesia thiết lập quan hệ ngoại giao.